Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin liên quan đến phiên tòa xét xử nguyên Thứ trưởng Bộ Y tế Trương Quốc Cường và các đồng phạm tham gia buôn bán thuốc giả.
Sáng nay, phiên xét xử tiếp tục với phần tranh luận.
Các luật sư bào chữa đã đưa ra nhiều luận điểm luận cứ, phân tích các góc độ hành vi trong vụ án nhằm giảm nhẹ mức độ hành vi vi phạm cho thân chủ của mình.
Bào chữa cho bị cáo Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Luật sư Trần Hồng Phúc cho rằng bị cáo Châu không chỉ đạo nhân viên dưới quyền thẩm định sớm hồ sơ xin cấp số đăng ký.
Cho hai thuốc H2K Levofloxacin và H2K Ciprofloxacin mang nhãn hiệu Hell 2000.
Đến việc đánh bạc dưới hình thức cá độ bóng đá. Dịch bệnh COVID-19 khiến số lượng người lao động mất việc làm, giảm thu nhập tăng lên. Lợi dụng tình hình nhiều người đang gặp khó khăn về tài chính lại không có việc làm, các đối tượng lừa đảo đã mạo danh là nhân viên của các sàn thương mại điện tử, đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng nhằm lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Phản ánh sau đây tại Hải Phòng.
Thời gian gần đây, trên địa bàn thành phố Hải Phòng xuất hiện việc người dân bị lừa đảo chiếm đoạt tài sản khi tham gia cộng tác bán hàng trên mạng.
Các đối tượng dùng thủ đoạn nhắn tin hoặc sử dụng tài khoản mạng xã hội để đăng tin tuyển cộng tác viên bán hàng trên các sàn thương mại điện tử như Shopee, Lazada, Tiki.
Khi người có nhu cầu liên hệ, các đối tượng hướng dẫn thực hiện đặt mua hàng online để tăng tương tác cho các gian hàng.
Mỗi lượt mua hàng thành công được hoàn lại tiền gốc và hưởng thêm từ 10% đến 20% giá trị đơn hàng.
Những đơn hàng đầu tiên có giá trị nhỏ, cộng tác viên sẽ được hoàn trả tiền mua hàng kèm hoa hồng như đã hứa để tạo lòng tin.
Sau khi nạn nhân chuyển khoản lượng tiền lớn, các đối tượng lừa đảo tẩu tán tiền trong tài khoản và cắt liên lạc với nạn nhân.
Nhiều nạn nhân đã bị các đối tượng lừa số tiền lên đến hàng trăm triệu đồng. Tôi quen đối tượng này ở trên mạng xã hội và có rủ tôi làm cộng.
Tác viên cho các đơn hàng của Amazon. Những đơn hàng đầu tiên thì thanh toán và người ta chuyển cả phí và cả tiền lời và tiền gốc rất nhanh. Nhưng mà từ một hai đơn hàng về sau thì người ta yêu cầu tăng hạn mức và tôi cũng tin họ và chuyển một vài lần.
Sau đó tôi thấy sốt ruột thì liên lạc với họ, nhưng người ta đưa nhiều lý do để trì hoãn những việc thanh toán.
Và sau đó thì một hai lần nữa tôi không liên lạc được với họ thì lúc đấy biết là bị lừa đảo.
Thực tế, các thủ đoạn lừa đảo như trên không mới, nhưng phương thức thực hiện của các đối tượng ngày càng tinh vi hơn.
các đối tượng thường không có thể tìm hiểu
Chỉ thực tế và thường sử dụng thông tin giả khi liên hệ với nạn nhân nên việc truy tìm rất khó khăn.
Với sự phát triển của khoa học công nghệ hiện nay, tội phạm công nghệ cao trở lên rất tinh vi, hoạt động phức tạp.
Tội phạm công nghệ cao hoạt động mang tính ẩn danh, che giấu tung tích, che giấu hành vi vi phạm pháp luật.
Các đối tượng thường xuyên thay đổi phương thức, thủ đoạn, sau một vài tháng trở lại sử dụng phương thức thủ đoạn mới.
Thủ đoạn của chúng là thường đưa ra mức hoa hồng cao.
Đánh vào tâm lý người dân và người dân chưa nhận diện được hành vi thủ đoạn lừa đảo này, dẫn đến dễ dàng trở thành con mồi của các đối tượng lừa đảo trên mạng xã hội.
Ngoài hình thức lừa đảo trên, còn rất nhiều hình thức như giả danh công ty bảo hiểm, gọi điện thoại thông báo bị hại đã làm giả hồ sơ bệnh án để chiếm đoạt tiền bảo hiểm.
Giả danh công an, viện kiểm sát, đe dọa bị hại có liên quan trong vụ án lớn.
Thông báo bị hại đã có lệnh bắt tạm giam để yêu cầu chuyển tiền rồi chiếm đoạt.
Người tham gia mạng xã hội không nên để lộ thông tin cá nhân lên mạng xã hội và không kích vào các đường link lạ dẫn đến việc có thể bị hack tài khoản.
Không tham gia vào các lời mời chào qua mạng xã hội, tham gia chứng khoán, tiền ảo, bán hàng qua mạng.
Nên đặt các mã bảo vệ qua hai lớp và đặt theo các ký tự.
Có số và chữ. Mua hàng qua mạng nên chọn các trang uy tín có số lượng người tham gia lớn, có thương hiệu.
Qua các vụ việc trên cho thấy, khi muốn làm cộng tác viên cho các công ty, doanh nghiệp, đơn vị cung ứng hàng hóa dịch vụ.
Người dân cần kiểm tra rõ các thông tin về hàng hóa và đơn vị cung cấp thông qua nhiều nguồn khác nhau để xác định tính chính xác.
Trước khi chuyển tiền qua các hệ thống thanh toán điện tử, cần đặc biệt lưu ý kiểm tra lại thông tin, có các biện pháp xác thực đối tượng nhận tiền.
Và tuyệt đối không chuyển tiền vào các tài khoản ngân hàng lạ.
Đặc biệt, các cơ quan thực thi pháp luật như công an, viện kiểm sát nhân dân, tòa án nhân dân chỉ gặp gỡ làm việc với người dân.
Thông qua công an cơ sở và không làm việc gửi lệnh bắt, giam giữ qua điện thoại, mạng xã hội.
phần cuối là thông tin về truy nã tội phạm
Truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại 183 khu dây thép, thị trấn Đồng Đăng, huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn về tội bắt giữ hoặc giam người trái pháp luật.
Bên cạnh đó, đối tượng này còn phải nhận quyết định truy nã của Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Lạng Sơn.
Về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Và quyết định truy nã của Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn về tội tổ chức môi giới cho người khác xuất cảnh, nhập cảnh hoặc ở lại Việt Nam trái phép.
Đối tượng này có nốt ruồi cách 3 cm trên sau cánh mũi phải.
Còn về tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm, Công an huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Bùi Kim Bách, sinh năm 1971, hộ khẩu thường trú tại thôn Thụy Lôi, xã Thụy Lôi, huyện Tiên Lữ, tỉnh Hưng Yên.
Và đối tượng Đinh Lệnh Ngọc, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại thôn Khánh Hùng, xã Hùng Đức, huyện Hàm Yên, tỉnh Tuyên Quang.
Phải nhận quyết định truy nã của công an huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn cũng về tội sản xuất, tàng trữ, vận chuyển, buôn bán hàng cấm.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an theo số máy đường dây nóng 069 234 5860 hoặc 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.